Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa, tính đến hiện tại có 12 người được đưa vào cách ly tại các bệnh viện đa khoa của thị xã Bỉm Sơn, huyện Nga Sơn, Quảng Xương và thành phố Thanh Hóa.
Hiện trên địa bàn tỉnh có 21 bệnh nhân nghi ngờ nhiễm COVID-19 đã được lấy mẫu xét nghiệm, trong đó 20 bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Một bệnh nhân đang chờ kết quả được theo dõi điều trị tại cơ sở y tế.
Bảy người tiếp xúc với trường hợp nghi nhiễm và 2.860 lao động từ vùng dịch về đang được cách ly tại hộ gia đình.
Người nước ngoài đang được cách ly tại nơi cư trú.